Bộ Tài chính đang dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ ban hành danh mục hàng hóa nhập khẩu từ nước ngoài phải làm thủ tục hải quan tại cửa khẩu nhập.
Đáng chú ý, danh mục phải làm thủ tục hải quan tại cửa khẩu nhập gồm thuốc lá điếu, xì gà, rượu, bia.
Theo dự thảo, danh mục hàng hóa nhập khẩu từ nước ngoài phải làm thủ tục hải quan tại cửa khẩu nhập gồm thuốc lá điếu, xì gà và chế phẩm khác từ cây thuốc lá, rượu, bia.
Ô tô dưới 16 chỗ ngồi, xe mô tô trên 125 phân khối, máy bay, du thuyền, xăng các loại, điều hòa nhiệt độ công suất từ 90.000 BTU trở xuống.
Hàng hóa phải kiểm dịch động vật theo danh mục do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quy định, tiền chất thuốc nổ, vật liệu nổ công nghiệp theo danh mục do Bộ Công Thương quy định.
Dự thảo cũng nêu rõ về cửa khẩu nhập.
Đối với phương thức vận tải đường biển, đường hàng không, cửa khẩu nhập là cảng dỡ hàng ghi trên vận đơn.
Đối với phương thức vận tải đường sắt, cửa khẩu nhập là ga đường sắt liên vận quốc tế ở biên giới.
Đối với phương thức vận tải đường bộ, đường sông, cửa khẩu nhập là cửa khẩu nơi hàng hóa nhập khẩu đi vào lãnh thổ Việt Nam.